Sau hai vòng bỏ phiếu tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc và một vòng bỏ phiếu tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Các nước đã chọn được 5 thẩm phán mới của Tòa án quốc tế với nhiệm kỳ 9 năm.
Từ năm 2021 đến năm 2030, Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Đã trực tiếp bỏ phiếu tại Hội đồng Bảo an và Đại sứ Phạm Hải Anh, Phó trưởng phái đoàn đã bỏ phiếu tại Đại hội đồng.
Đây là lần thứ hai Việt Nam tham gia bầu các thẩm phán tòa án quốc tế trên cương vị ủy viên không thường trực.
Hội đồng Bảo an và thành viên Liên Hợp Quốc.
Năm thẩm phán mới của Tòa án quốc tế mang các quốc tịch Nhật Bản, Đức, Trung Quốc, Slovakia và Uganda.
Việc bỏ phiếu và công bố kết quả bầu chọn các thẩm phán được tiến hành riêng rẽ.
Nhưng phải diễn ra song song tại cả Đại hội đồng và Hội đồng Bảo an.
Sau 2 ngày bầu cử, cả hai cơ quan này đã cùng bầu chọn đúng 5 ứng cử viên trong tổng số 8 ứng cử viên.